Hôm nay cả nước long trọng tổ chức kỷ niệm 44 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng của nhân dân cả nước, vừa là quy luật khách quan.
Của sự phát triển cách mạng Việt Nam, của lịch sử dân tộc Việt Nam.
Sau 44 năm, ký ức về ngày 30 tháng 4 đại thắng dường như vẫn còn tươi mới.
Đối với những người lính đầu tiên tiếp quản Dinh Độc Lập, hình ảnh về chiếc xe tăng húc cổng Dinh Độc Lập.
Đã trở thành biểu tượng cuộc chiến tranh trường kỳ đầy vinh quang của dân tộc. Năm 1974, ở miền Nam, quân ta đã liên tiếp đánh bại các cuộc.
Không bảo đảm an toàn, thế rồi là đường dây liên lạc từ đây ra đài phát thanh không liên lạc được, không biết như thế nào, cho nên không kiên quyết không đi. Với thái độ kiên quyết của chúng tôi thì khoảng độ 30 phút sau thì Dương Văn Minh và Vũ Mẫu mới chấp thuận.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã toàn thắng.
Miền Nam hoàn toàn được giải phóng, non sông thu về một mối.
Thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng tha thiết bậc nhất của nhân dân cả nước.
Vừa là quy luật khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam, của lịch sử dân tộc Việt Nam.
Từ nay, Tổ quốc ta từ Lạng Sơn đến Cà Mau, từ đất liền đến hải đảo, vĩnh viễn độc lập.
Thống nhất trên cơ sở chủ nghĩa xã hội.
Thống nhất đất nước, tạo ra sức mạnh mới, thuận lợi mới để phát triển kinh tế, văn hóa.
Củng cố quốc phòng và tăng cường ảnh hưởng của Việt Nam trên trường quốc tế.